Chính phủ vừa ban hành chương trình hành động thực hiện nghị quyết số 23 năm 2018 của Bộ Chính trị.
Về định hướng xây dựng chính sách phát triển công nghiệp quốc gia đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Mục tiêu đến năm 2030, tỷ trọng công nghiệp trong GDP đạt trên 40%, tỷ trọng công nghiệp chế biến chế tạo trong GDP đạt khoảng 30%.
Trong đó công nghệ chế tạo đạt trên 20%.
Tỷ trọng giá trị sản phẩm công nghiệp công nghệ cao trong các ngành chế biến chế tạo đạt tối thiểu 45.
Tốc độ tăng trưởng giá trị gia tăng công nghiệp đạt bình quân trên 8,5% một năm, trong đó công nghiệp chế biến chế tạo đạt bình quân trên 10% một năm.
Tốc độ tăng năng suất lao động công nghiệp đạt bình quân 7,5 một năm.
Chỉ số hiệu suất cạnh tranh công nghiệp CIP nằm trong nhóm ba nước dẫn đầu ASEAN.
Tỷ lệ lao động trong lĩnh vực công nghiệp và dịch vụ đạt trên 70%, xây dựng một số doanh nghiệp công nghiệp có quy mô lớn, có năng lực cạnh tranh quốc tế.